Thực hiện nhiều vụ trộm cắp tài sản trên xe ô tô để ngoài đường.
Hai đối tượng Mai Thị Khuyên và Bùi Đình Chiến vừa bị đội cảnh sát hình sự công an.
Thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk bắt giữ.
Vào đêm ngày 19 tháng 8, Khuyên đi trên đường Hoàng Diệu, thành phố Buôn Ma Thuột.
Phát hiện một chiếc ô tô đậu trên vỉa hè không khóa cửa.
Lúc này Khuyên đã mở cửa xe lấy cắp một điện thoại di động, một máy tính xách tay.
Rồi đưa về cho Chiến mang đi bán lấy tiền chia nhau tiêu xài hết.
Với thủ đoạn tương tự, ngoài vụ trộm trên, Khuyên khai còn thực hiện thêm.
Hai vụ trộm cắp tài sản trên hai xe ô tô khác, lấy cắp nhiều tiền và vàng.